Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, tại Bình Định, trong một đêm, 4 ổ nhóm ma túy vừa bị lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Bình Định triệt xóa.
Hàng chục đối tượng đang bị tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Theo thông tin ban đầu, lúc 3 giờ sáng ngày 9 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Định.
Phối hợp với công an Quy Nhơn và cảnh sát cơ động cùng lúc kiểm tra tại hai nhà nghỉ.
Một căn hộ trung cư và một khách sạn trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Lực lượng chức năng phát hiện hơn 40 đối tượng, trong đó có 15 đối tượng nữ liên quan đến hành vi tàng trữ, sử dụng, mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ hơn 260 gram ketamin, hơn 591 gram MDMA.
Vụ việc đang tiếp tục được mở rộng điều tra làm rõ, xử lý các đối tượng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé